Phố Hàng Trống, cạnh Hồ Gươm thơ mộng, nhà báo Nguyễn Hồng Vinh sinh năm 1945 tại huyện Nam Trực, tỉnh Nam Định.
Năm 1964, ông thi đỗ vào khoa văn trường Đại học Tổng hợp Hà Nội.
Nhưng sau đó, do nhu cầu cân đối số lượng tuyển sinh, tổ chức điều chuyển ông cùng bốn người khác sang học tại khoa lịch sử.
Nếu nói về cơ duyên về báo Nhân Dân thì đối với tôi là một điều bất ngờ.
Bởi vì sau khi tốt nghiệp khoa sử trường Đại học Tổng hợp Hà Nội, đồng chí chủ nhiệm khoa có thông báo với tôi là.
Đã có công văn của Học viện Lịch sử Quân đội xin học và chuẩn bị tinh thần về nhận nhiệm vụ.
Chỉ một tuần sau đó thì đồng chí chủ nhiệm khoa thông báo lại với tôi là có sự thay đổi.
Đồng chí Hoàng Tùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập báo Nhân dân đã cử đồng chí trưởng phòng tổ chức.
Về xin một người học văn và một người học sử.
Về báo Nhân Dân. Trường nói rằng tôi có đủ điều kiện đáp ứng, cho nên là nhận quyết định về báo Nhân Dân.
Điều mà tôi không thể ngờ tới.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Hồng Vinh được nhiều người biết đến ở rất nhiều lĩnh vực khác nhau.
Ông không chỉ viết báo mà còn nắm trọng trách trong vai trò chỉ đạo lĩnh vực tư tưởng, báo chí, văn hóa, nghệ thuật.
Thậm chí ông còn viết văn, làm thơ.
Nếu nói về tình yêu đối với các cái ngành mà vừa kể ra thì tôi hiểu báo tôi cũng yêu, thơ tôi cũng yêu, văn hóa tôi cũng yêu và văn học nghệ thuật tôi cũng yêu.
Nhưng mà nếu nói là cái gì mà cuộc đời mình gắn bó nhất và có nhiều kỷ niệm nhất thì đấy chính là sự nghiệp báo chí và sự nghiệp thơ ca.
Các đồng nghiệp hỏi tôi ghi vào những cái chức danh ấy thì tôi đề nghị là chỉ nên ghi.
Là một sinh viên trẻ năng động, sáng tạo với những thành tích xuất sắc trong học tập và nổi bật trong các hoạt động phong trào của khoa sử, trường Đại học Tổng hợp Hà Nội.
Năm 1967, ông vinh dự được Liên chi ủy khoa kết nạp vào Đảng Cộng sản Việt Nam.
Sau những năm tháng đất nước sục sôi chiến đấu chống đế quốc Mỹ xâm lược, năm 1971, theo chỉ đạo của Ban biên tập Báo Nhân dân.
Ông được cử đi tác nghiệp tại các trọng điểm như đường 25 Quyết Thắng, đường 12, đường 10 ở hệ thống đường Trường Sơn huyền thoại, rồi chiến trường Trị Thiên, Huế năm 19.
Để từ đó, các bài viết về cuộc sống lao động và chiến đấu hào hùng của lớp lớp thanh niên xung phong, bộ đội được ra đời.